Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Maxim Akimov.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ngày hôm nay 29 tháng 10, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Cùng Phó Thủ tướng Nga Akimov đã đồng chủ trì khóa họp lần thứ 22.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Nga về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Hai bên đánh giá cao hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Phát triển năng động thời gian qua với kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ năm 2000.
Tăng gần 30% so với năm 2017, đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Liên bang Nga trong ASEAN.
Nga hiện có 123 dự án đầu tư trực tiếp vào Việt Nam ngoài lĩnh vực dầu khí với tổng số vốn khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi Việt Nam có 20 dự án đầu tư vào Nga với tổng số vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Hai đồng Chủ tịch Ủy ban Liên Chính phủ đã nhất trí xem xét tháo gỡ các rào cản phi thuế quan.
Trong xuất nhập khẩu.
Hàng hóa, đặc biệt là nông thủy hải sản, hàng dệt may và da giày.
Về hợp tác dầu khí, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng khẳng định Việt Nam luôn hoan nghênh.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các công ty Nga tăng cường hiện diện và triển khai các dự án thăm dò.
Và khai thác dầu khí tại thềm lục địa của Việt Nam.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Nga Maxim Akimov cho biết Nga tiếp tục ủng hộ các doanh nghiệp dầu khí Nga.
Mở rộng hợp tác với Việt Nam, bao gồm mở rộng hợp tác sang các lĩnh vực khác như cung cấp khí hóa lỏng và điện khí.